Khi điều khiển phương tiện cũng sẽ dễ dàng đưa lái xe, tài xế vào những tình huống vô cùng nguy hiểm. Giao cắt vuông góc điển hình.
Hãy chú ý đến chiếc xe máy này.
Vâng, thưa quý vị, chỉ cần một vài giây thôi.
Không để ý và không giảm tốc độ khi đến đoạn giao cắt.
Thì hậu quả cũng là khá nặng nề và cũng chỉ vài giây thôi, tài xế cũng đã có thể mang tới tai họa cho xe.
những người làm cha làm mẹ những bậc phụ huynh đang coi thử pháp luật sức khỏe và thậm chí là tính mạng của con em mình
Mainichi Nhật Bản đã tổ chức cuộc thi sáng tạo khẩu hiệu.
rồi không thể đếm xuể những trường hợp học sinh không đội ngũ bảo hiểm
Những nhân vật truyện tranh, hoạt hình vốn từ lâu đã trở nên vô cùng quen thuộc với trẻ em Việt Nam, qua đó lan tỏa được.
thì mình quan sát thì mình cũng thấy là có rất nhiều trường hợp như vậy
thực ra mọi người cũng hay có một cái suy nghĩ rằng là
Nhỏ thì không có ý thức chấp hành luật an toàn giao thông đường bộ hay là chính những người làm cha làm mẹ.

Cha mẹ là hình ảnh phản chiếu của.
Cho những đứa người con sẽ học hỏi sau này.
Thì mỗi một gia đình thì họ sẽ đều có một ý thức.
An toàn giao thông rất là tốt.
Thì về sau thì cái hành vi đấy nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều trong một cuộc sống của một gia đình.
Điều đấy là các cha mẹ nên chú ý.
Vâng, về lý thuyết thì dù có hỏi bất cứ một phụ huynh nào.
Thì ai cũng có thể nắm rõ và trả lời rất rành mạch những điều này.
Thế nhưng trên thực tế thì theo số liệu thống kê mới nhất của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Thì chỉ có 52% phụ huynh học sinh thực hiện được điều đó.
Các bậc phụ huynh có bao giờ cảm thấy xấu hổ?
Khi chính con em mình là người nhắc nhở cho những hành vi không đúng đắn của bản thân.

bố con suốt ngày quen rồi ạ
con nhắc là bố ơi bố bố đuổi mũ bà đi
Của nhóm cứu hộ xe máy Quảng Ngãi SOS 76.
Làm sáng hơn tình người trên đất Quảng.
Ngãi và rất nhiều người dân khi mà bị sự cố về xe máy.
Đã được nhóm thiện nguyện này giúp.

Trẻ trong nhóm cứu hộ.
Sáu lại tức tốc lên đường. Các anh đi vì tình người. Anh em đâu chạy đi hỗ trợ một thủng lốp bạc xi nhanh nha. Bỏ cái đèn qua đây, bỏ cái đèn qua đây, bỏ cái đèn qua đây. Lũng lũa hơi to có bọn. Tao đùng chứ, tao đùng mà. Đây là dụng cụ quá xe. Quá luôn rồi chứ đỡ vậy. Có luôn hả? Đây là quá luôn rồi chứ. Đỡ xong. Cảm ơn của em hỗ trợ cho chị kịp thời kịp lúc em. Dạ. Cảm ơn. Cảm ơn chị. Rồi tiếp tục lên đường thôi.
Nhóm chúng tôi tên là.
Cứu hộ SOS xe máy Quảng Ngãi 76.
Thông qua cái Facebook và Zalo.
Em tuyên truyền.
Nhóm của em để mọi người cùng biết. Dạ thì.
Mới lúc đầu thành lập thì.
Cũng được 4 năm anh em.
Giờ thì cũng được hơn 20 thành viên. Không mà là.
Phụ hồ có.
Rửa xác có.
Bổ vệ có.
Công nhân VSIP, Hòa Phát gì cũng có.
Phục vụ nhà hàng cà phê cũng có luôn.
Nói chung tiêu chí của nhóm là.
Không lương, không bảo hiểm, không sợ khó.
Không bao giờ bỏ cuộc.
Lấy niềm vui của mọi người là niềm hạnh phúc của mình.
Ví dụ như mình đi lồm bình thường cũng vậy.
Đôi khi mình đấm cây đinh.
Mình cũng vé nửa chừng mình cũng nhờ sự giúp đỡ.
Mình không biết.
Thì mới giúp đỡ hết đó.
Em thành lập.
Nhóm này để hỗ trợ những người như vậy.
Nhưng coi trường hợp như vậy.
Có nội quy của nhóm là chủ yếu là thiện nguyện là chính.
Tiền bộ gì đâu.
Thì nói chung là cái đó thiện nguyện mà.
Nói chung thì không có suy nghĩ gì nhiều.
Chủ yếu giúp đỡ mọi người là mình vui rồi.
Những người trong nhóm chẳng ai dư dả.
Nhưng họ sẵn sàng.
Đóng góp tiền tạo quỹ.
Cho cả nhóm hoạt động.
Đôi khi chỉ là 10.000 đồng.
Để mua nửa lít xăng hỗ trợ.
Các trường hợp xe máy của những con người.
Không thân thích đang bị hết xăng.
Giữa đường cần sự hỗ trợ.
Cái này là mình đi tuần hay là mình ra đây coi?
Em đi làm về anh. Em đi làm.
Dắt xe lên trên chỗ kia.
Thì em mới gọi luôn cho anh Tiến luôn.
Chiều nay là mình đi.
Mình không có bọc theo.
Một bạn nào hết.
Nó lỡ xăng mà gặp.
Cái chỗ anh em cứu hộ.
Bên xe máy.
Mình rất là cảm ơn.
Nếu mà không có đội này thì chắc có lẽ là.
Mình phải là dắt bộ tới.

mình không có bài rõ bây giờ
Không có tiền túi mà.
Mình không bao giờ mà mình đổ.
Chịu mà ai đổ chịu cho mình đâu.
Chứ mà riêng cái hộ là nói chung là.
Rất là ủng hộ cho mình.
Là được lít xăng.
Cái đó là mình cảm ơn quá.
Cảm ơn. Em vào nhóm này là em thấy.
Những người đi đường á.
Gặp những sự cố như là.
Xịt lót hay là hết xăng.
Mình thấy là rất là tội cho họ.
Mỗi lần là biết được một ca nào là.
Trong tinh thần con người của em rất là vui.
mình được giúp đỡ cho những người khó
Mình được giúp đỡ những người khác.
Em thấy công việc này cũng rất là có ý nghĩa.
Nên em mới có quyết định là.
Sẽ tham gia vào nhóm.
Giúp người khác.
Lỡ có mình đi thì.
Mình cũng vậy, cũng có người giúp đỡ mình thôi.
Nhiều anh em đi làm ban ngày.
Thì trực ban đêm từ 6 giờ đến 9 giờ.
Còn nhiều anh em lùm ban đêm.
Thì trực từ ca 10 giờ.
chín h đến mười một h
11 giờ, mưa gió thì cũng đi.
Vừa rồi thời tiết rất lạnh mà mưa.
Mà tụi em vẫn đi.
Cũng mong muốn những bọn.
thông qua những
Thông qua những.
Thông qua truyền thông và Facebook, Zalo gì đấy.
Thì muốn nhập hội thì liên hệ trực tiếp.
Vâng, hy vọng rằng với tinh thần nghĩa hiệp.
Của nhóm cứu hộ xe máy Quảng Ngãi SOS 76.
Sẽ còn là lan tỏa.
Đến với nhiều tỉnh thành trên mọi miền của cả nước.
Với những hình ảnh đẹp đầy nhân văn vừa rồi.
Cũng sẽ kết lại chương trình An ninh ngày mới sáng hôm nay.